Tại Hà Nội, tạp chí Lao động và Công đoàn đã tổ chức buổi tọa đàm Vòng tay công đoàn.
Và phát động cuộc thi viết nhân dịp kỷ niệm 91 năm ngày xuất bản số đầu tiên.
Và một năm ngày tạp chí điện tử Cộc Cuộc Sống An toàn vn.
Trực thuộc tạp chí Lao động và Công đoàn chính thức đi vào hoạt động.
Tạp chí Lao động và Công đoàn tiền thân là tạp chí Công hội Đỏ.
Ra mắt số đầu tiên vào ngày 1 tháng 10 năm 1929.
Với tôn chỉ là cơ quan truyền bá lý luận của Công hội Đỏ trong giai cấp công nhân Việt Nam.
Trải qua một thời gian dài vì nhiều lý do, tạp chí không được tiếp tục xuất bản.
Đến đầu năm 1970, tạp chí Công đoàn, tên gọi của tạp chí Lao động và Công đoàn thời kỳ đó.
Chính thức được ra mắt và phát triển ổn định liên tục từ đó đến nay.
Để đáp ứng xu thế báo chí đa phương tiện, vào ngày 1 tháng 10 năm 2000.
Tạp chí Lao động và Công đoàn chính thức xuất bản tạp chí điện tử Cuộc sống an toàn.vn.